Thành phố Hà Nội đã ghi nhận hai trường hợp dương tính sau khi hết cách ly tập trung tại Hải Dương.
Và một người nhập cảnh vào Hàn Quốc.
Chiều qua ngày 28 tháng 8, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội đã họp và yêu cầu.
Các đơn vị tăng cường công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Không để dịch bùng phát và lây lan trong cộng đồng.
Từ hai trường hợp dương tính sau khi hết cách ly tập trung tại Hải Dương và một người nhập cảnh vào Hàn Quốc.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội yêu cầu các quận huyện kiến nghị.
Cần xem xét lại việc bảo đảm thực hiện quy trình cách ly tập trung.
Tuyệt đối không để xảy ra lây nhiễm chéo ra cộng đồng.
Đồng thời, đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền cũng như tăng cường xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm.
Qua công tác kiểm tra, việc phòng dịch tại các bệnh viện cũng cho thấy vẫn còn nhiều cơ sở.
Chưa chấp hành nghiêm các quy định về bệnh viện an toàn.
Ngoài 3 bệnh viện không an toàn vẫn phải dừng hoạt động.
Thì cũng có đến 12 trên 76 bệnh viện trên địa bàn thành phố được đánh giá là an toàn ở mức thấp.
Những đơn vị còn lại, đặc biệt là các phòng khám tư nhân.
Sẽ tiếp tục được Hà Nội tập trung kiểm tra xử lý.